Công là 10 triệu đồng. Cơ quan điều tra đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lâm. Bước đầu, cơ quan điều tra đã làm rõ đối tượng Lâm Thìn thường xuyên sống làm thuê ở Trung Quốc. Số ma túy trên do một người đàn ông Trung Quốc đã thuê Lâm đưa về Việt Nam, Lâm đã thuê Thìn vận chuyển tiếp. Ngày 10 tháng 9 năm 2016, hai đối tượng bắt xe khách nhiều chặng đi từ Trung Quốc về thuê nhà nghỉ ở thành phố Lạng Sơn, chờ khách đến giao hàng thì bị bắt giữ. Tiếp theo là thông tin về bắt các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại Vĩnh Long và Vĩnh Phúc. Công an thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang đối tượng Lê Đức Trung, sinh năm
Trú tại xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi đang bán trái phép chất ma túy cho một đối tượng nghiện tại địa bàn phường Phúc Thắng, thị xã Phúc Yên.
Tăng vật thu giữ là một gói ma túy đá, số tiền 500.000 đồng và một điện thoại di động.
Hiện công an thị xã Phúc Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Tại Vĩnh Long, Tòa án nhân dân huyện Vũng Liêm đã mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Nguyễn Vũ Linh, 32 tuổi.
Chú tại ấp Bình Phụng, xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 2 tháng 2 năm 2016, Linh cùng nhóm bạn sử dụng trái phép chất ma túy và bán ma túy cho con nghiện.
Thì bị công an huyện Vũng Liêm bắt quả tang.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hai bịch ni lông, hai ống nhựa màu trắng.
Được bịt kín hai đầu có chứa chất ma túy cùng nhiều vật dụng để sử dụng ma túy.
Hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Linh 17 năm tù giam vì tội tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh có trên 2.437 người nghiện ma túy.
Trong đó lứa tuổi từ 16 đến dưới 30 tuổi chiếm 21.
Tình trạng sử dụng, tổ chức sử dụng ma túy.
Tổng hợp trong lứa tuổi thanh thiếu niên và người đang ở độ tuổi lao động ngày càng tăng nhanh và diễn biến phức tạp.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã mở nhiều đợt truy quét cũng như đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến người dân, nhất là thanh thiếu niên.
0 giờ 45 phút ngày 30 tháng 7 năm 2016, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh đã bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Karaoke Lion Club tại thành phố Hạ Long, phát hiện 3 phòng hát có 41 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy dạng thuốc lắc ketamin.
Bốn đối tượng đã bị bắt khẩn cấp về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 9,83 gram ma túy tổng hợp các loại, 0,16 gram cần sa.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm 6 đối tượng có liên quan.
Nhóm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy này thì vào là hát karaoke rất ít.
Chỉ hát vài bài thôi, sau đó là chủ yếu là bật nhạc sàn.
Trong quá trình hát karaoke thì chúng bắt đầu.
Phân công nhiệm vụ, chia nhau ra để thực hiện những cái hành vi.
Ví dụ là có những đối tượng thì chuẩn bị mua ma túy đem đến các cơ sở kinh doanh này.
Có những đối tượng là chuẩn bị đồ dùng, dụng cụ trong việc sử dụng ma túy.
Do những lợi nhuận mà những người chủ này đã buông lỏng quản lý.
Và để cho những tội phạm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy hoạt động.
Và thực hiện các hành vi phạm tội trong cơ sở kinh doanh của mình, gây mất an ninh trật tự.
Theo cơ quan chức năng.
Tình trạng sử dụng ma túy tại các điểm vui chơi, nhà nghỉ, khách sạn.
Đang có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện 5 vụ.
Gần 100 đối tượng có hành vi sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các quán bar, karaoke trên địa bàn.
Ngay từ năm 2010 chúng tôi đã xác định là và đã dự báo.
Và đồng thời đã triển khai rất nhiều biện pháp kiên quyết.
Trong cái đấu tranh với cái nhóm tội phạm này.
Đặc biệt là chúng tôi đã tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh.
Ra cái văn bản, cái kế hoạch số 708.
Để tổ chức và đấu tranh mạnh với cái nhóm tội phạm.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện như là quán bar, karaoke.
Hiện nay ở nước ta, tình trạng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Tại các tụ điểm vui chơi giải trí đang có diễn biến phức tạp.
Mặc dù lực lượng chức năng đã.
Đã điều tra triệt xóa nhiều vụ án, bắt giữ hàng trăm đối tượng.
Song tình trạng này vẫn diễn ra.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân.
Nhất là thanh thiếu niên thì cần có chế tài mạnh hơn nữa.
Trong việc thắt chặt quản lý các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Năm công dân Việt Nam vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Vừa được lực lượng biên phòng huyện Nà Po.
Khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Trao trả cho đồn biên phòng Cốc Bàng, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Năm công dân gồm Nhàn Văn Trinh, Ma Văn Lợi, Ma Văn Thủy, Ma Thị Đinh, Ma Thị Tới.
Cùng chú tại xóm Bản Cao, xã Nam Cao, huyện Bảo Lâm.
Khai nhận với lực lượng bộ đội biên phòng Cốc Pàng.
Các đối tượng cho biết ngày 11 tháng 3 năm 2016.
Đã cùng nhau vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Theo đường mòn biên giới, sau đó bị các lực lượng chức năng nước này.
Phát hiện bắt giữ, phạt tù 6 tháng tính từ thời điểm kể trên.
Qua đó lực lượng chức năng hai bên Việt Nam, Trung Quốc.
Cam kết sẽ tăng cường kiểm tra, kiểm soát khu vực đường biên.
Thường xuyên thông tin với nhau về tình hình an ninh biên giới.
Từng bước ngăn chặn có hiệu quả tình trạng người dân vượt biên trái phép.
Cũng tại Cao Bằng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng cho biết.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Hà Anh Phúc.
Trú tại tổ 19 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Gây hoang mang cho quần chúng nhân dân trong thời gian vừa qua.
Trong tháng 8 năm 2016, Công an thành phố đã nhận được nhiều đơn trình báo của nhân dân.
Về việc bị mất cắp tài sản, căn cứ và các tài liệu thu thập được.
Ngày 1 tháng 9 năm 2016, lực lượng công an đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Hà Anh Phúc.
Tại cơ quan công an, Hà Anh Phúc khai nhận lợi dụng khu dân cư vắng vẻ.
Nhất là khoảng thời gian từ 8 giờ 30 phút đến 10 giờ sáng hàng ngày.
Khi chủ nhà đi vắng, Phúc đã phá khóa thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã thu giữ 3 máy vi tính xách tay, hai điện thoại di động và một số tài sản liên quan khác.
Tại Tiền Giang, 9 đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho bắt giữ.
Tại nhà các đối tượng này, lực lượng công an còn thu giữ được ma túy và một số hung khí khác.
Tiến hành khám xét nhà số 173 A1 đường huyện 93.
Xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, lực lượng công an thu giữ 10 bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Mà các đối tượng khai là ma túy tổng hợp, 7 xe mô tô, 7 điện thoại di động, 3 súng bắn điện.
Một súng bắn cồn cùng nhiều dụng cụ phá khóa xe mô tô và dụng cụ sử dụng ma túy.
Phòng cảnh sát hình sự đã lập hồ sơ bàn giao các đối tượng cùng tang vật cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra.
Với hành vi trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng Trần Trọng Hiếu và Vi Tuấn Minh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn khởi tố và bắt tạm giam.
Ngày 17 tháng 8 năm 2016, anh Lương Văn Trí để xe máy của mình trên vỉa hè đường Phai Vệ, phường Đông Kinh thì bị mất trộm.
Nhận được đơn trình báo của bị hại, công an thành phố đã điều tra làm rõ đối tượng Trần Trọng Hiếu.
Trú tại Bình Độ, xã Quốc Việt, huyện Tràng Định là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận đã lấy trộm chiếc xe trên.
Rồi sau đó tháo biển số và đi thẳng về Bắc Giang cầm cố được 10 triệu đồng.
Công an thành phố đã thu hồi được chiếc xe tăng vật.
Còn vào ngày 1 tháng 9, công an thành phố đã bắt tạm giam đối tượng Vi Tuấn Minh.
Trú tại phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của anh Nguyễn Văn Trùy.
Ngày 31 tháng 7 năm 2016, đối tượng Minh lên nhà anh Trùy chơi và hỏi mượn xe máy.
Khi sử dụng xe, phát hiện trong cốp xe có đủ giấy tờ, liền nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đối tượng Minh đã mang xe đi bán được 11 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh An Giang cho biết vừa bắt giữ và di lý đối tượng Nguyễn Thanh Tâm.
Trú tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, từ huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh về tới địa phương.
Tâm là đối tượng đang trốn lệnh truy nã đặc biệt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối tháng 5 năm 2014, Nguyễn Thanh Tâm đã rủ ông Nguyễn Văn Bá đến quán cà phê.
Và lừa lấy xe máy của ông.
Cùng với thủ đoạn trên, từ tháng 5 năm 2014 đến đầu năm 2016.
Tâm đã thực hiện chót lọt khoảng 11 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hàng chục chiếc xe máy.
Và điện thoại di động trong và ngoài tỉnh rồi đem cầm và bán lấy tiền sử dụng ma túy.
Sau khi thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Tâm đã sử dụng các giấy tờ.
Và chứng minh nhân dân giả để thay tên đổi họ nhằm trốn sự truy bắt của lực lượng công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng truy nã công an tỉnh đã bắt giữ được Tâm.
Khi y đang lẩn trốn tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vào hồi 8 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Nam trở vào cho đến Phú Yên khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới thì áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng từ 15.
Đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 19 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão sẽ nằm ở trên vùng biển Quảng Nam đến Bình Định.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão trên đất liền các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão.
Vùng biển giữa quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Bình Định có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới thì trời mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động là từ 30 đến 32 độ.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn ở mức là 23 đến 26 độ.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động sản xuất cũng như là lưu thông của người dân.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Riêng khu vực ven biển và đồng bằng thì trời có mưa rào rải rác trong ngày 13 và ngày 14.
Các khu vực còn lại, mưa chỉ xảy ra vài nơi với lượng không nhiều.
Ban ngày thì trời có nắng, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì trong 2 ngày tới trời nhiều mây, có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông. Cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Vùng núi thì cần đề phòng khả năng sẽ có lũ quét và sạt lở đất.
Đến ngày 15 thì sẽ có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ phổ biến là từ 24 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 2 ngày tới trời nhiều mây, phía Bắc có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông. Phía Nam có mưa rào rải rác và có nơi có rông. Cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông.
Đến ngày 15 thì trời chỉ còn có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ là từ 24 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, vào ngày mai trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Cần đề phòng có lũ quét, sạt lở đất, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Sang đến ngày 14 thì có mưa rào rải rác và có nơi có rông. Riêng phía Bắc có nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Đến ngày 15, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông rải rác với nhiệt độ là từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai, mưa lớn sẽ xảy ra trên khu vực.
Do có mưa lớn mà nền nhiệt độ tại đây cũng giảm xuống khá thấp, chỉ còn ở mức là từ 29 đến 32 độ.
Từ ngày 14 thì dải hội tụ nhiệt đới có xu hướng nâng trục lên phía Bắc nên mưa ở khu vực Nam Bộ sẽ giảm, chỉ còn tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm. Bản tin 113.
Trưa ngày 12 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.